Tại thành phố Đà Nẵng, sáng nay ngày 13 tháng 6, Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện thành phố.
Tổ chức lễ tôn vinh người hiến máu tiêu biểu trong thời gian qua nhằm tri ân những tấm gương hiến máu cứu người.
Năm 2019, thành phố Đà Nẵng tiếp nhận được hơn 37.000 đơn vị máu với hơn 40.000 người tham gia.
Tỷ lệ dân số tham gia hiến máu tình nguyện năm trước của thành phố Đà Nẵng là 3,3.
Là một trong những địa phương có tỷ lệ người hiến máu cao nhất so với cả nước.
Tại buổi lễ, ban tổ chức tôn vinh khen thưởng 147 tập thể, gia đình và cá nhân có thành tích tốt.
Trong công tác tuyên truyền, vận động và tham gia hiến máu tình nguyện của thành phố Đà Nẵng năm 2000.
Dịp này, hưởng ứng chương trình Hành trình đỏ năm nay với chủ đề Kết nối dòng máu Việt.
Ban tổ chức Hành trình đỏ đã thể hiện nghi thức quyết tâm tổ chức tốt chương trình Hành trình đỏ lần thứ 8 năm 2020 tại Đà Nẵng.